Liên quan đến vụ học sinh lớp 1 tử vong vì bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã tiến hành thực nghiệm hiện trường lần thứ hai.
Tại trường Gateway để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Có mặt tại trường Gateway tham gia buổi thực nghiệm gồm lực lượng cảnh sát cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy.
Các luật sư, đại diện nhà trường, các nhân viên y tế thực hiện cấp cứu cho cháu bé bị tử vong hôm xảy ra sự cố.
Nhân viên tên Trung, người trực tiếp bế cho bé từ xe ô tô vào phòng cấp cứu và ông Doãn Quý Phiến.
Tài xế điều khiển chiếc xe ô tô chở 13 học sinh, trong đó có cháu Lê Hoàng Long bị tử vong.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy cũng đã tiến hành thực nghiệm với bị can Nguyễn Bích Quy và ông Doãn Quý Phiến.
Cụ thể vào khoảng 6 giờ ngày 6 tháng 8, ông Doãn Quý Phiến, nhân viên của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn vận tải và du lịch Ngân Hà, lái chiếc xe mang biển kiểm soát 29B.
Từ bãi gửi xe đến đón bà Nguyễn Bích Quy, rồi cả hai đi đón các cháu học sinh đến trường.
Trong đó có cháu Lê Hoàng Long, 6 tuổi.
Đến 7 giờ 25 phút cùng ngày, xe ô tô đưa các cháu tới trường. Bà Quy đưa các cháu xuống xe rồi đóng cửa lại.
Còn ông Phiến điều khiển xe về lại bãi trông giữ xe.
Khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, ông Phiến quay lại xe ô tô để lái xe đến trường đón học sinh ở cổng phụ.
Khi xe đến, bà Quy mở cửa để các cháu học sinh lên xe thì thấy cháu Long đang nằm ngửa.
Ngay sau ghế lái. Cháu Long đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Ngày 7 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã ra quyết định khởi tố vụ án vô ý làm chết người.
Ngày 27 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với bà Nguyễn Bích Quy.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng đối với người phụ nữ này.
Ngày 3 tháng 9, Công an quận Cầu Giấy khởi tố bị can đối với ông Doãn Quý Phiến để điều tra về hành vi vô ý làm chết người.
Với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, La Nguyên Phong, trú tại phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn ra quyết định khởi tố.
Trước đó, Công an thành phố nhận được tin trình báo của anh Nông Thành Đạt ở huyện Chi Lăng về việc đối tượng Phong mượn của anh chiếc xe máy từ cuối tháng 7 năm 2019 không trả.
Dù anh đã gọi điện đòi nhiều lần. Công an thành phố đã khẩn trương điều tra làm rõ, bắt đối tượng về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phong khai nhận vào ngày 27 tháng 7 đã lấy chiếc xe của anh Đạt đi cầm cố lấy tiền để tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được chiếc xe mô tô để trả lại cho người bị hại.
Chọn địa điểm nằm sâu trong vườn vắng, sau đó bố trí nhiều người để cảnh giới để tổ chức đánh bạc.
Một nhóm đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an huyện Long Hồ và công an xã Thanh Đức bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc ấp Sơn Đông, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Thì phát hiện một nhóm đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn tiền.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã bắt giữ được 8 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bộ lắc tài xỉu, số tiền gần 15 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác.
Bước đầu các đối tượng khai nhận tham gia cá cược mỗi bàn từ 200 đến 500 nghìn đồng.
Hiện lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm, đưa các đối tượng cùng tăng vật về trụ sở để tiếp tục điều tra.